Nhận lời mời của Bộ trưởng Ngoại giao Triều Tiên Ri Yong Ho, ngày 12 tháng 2, đồng chí Phạm Bình Minh.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Việt Nam đã đến thăm chính thức Triều Tiên.
Trước thềm hội nghị thượng đỉnh lần thứ hai giữa Tổng thống Mỹ Donald Trump và nhà lãnh đạo Triều Tiên.
Kim Jong Un dự kiến sẽ diễn ra tại thủ đô Hà Nội vào cuối tháng này.
Dự kiến, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh sẽ ở thăm Triều Tiên đến ngày 14 tháng 2.
Hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều lần 2 dự kiến sẽ diễn ra tại Hà Nội trong 2 ngày 27 và 28 tháng 2.
Hội nghị thượng đỉnh đầu tiên giữa Tổng thống Mỹ Donald Trump và nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un.
Đã diễn ra hồi tháng 6 năm ngoái tại Singapore.